Tại xã Hải Bình, huyện Tĩnh Gia, Viễn thông VNPT Thanh Hóa vừa tổ chức giới thiệu dịch vụ thông tin di động vệ tinh Vinaphone S.
Tới các ngư dân chủ sở hữu phương tiện đánh bắt hải sản xa bờ.
Xã Hải Bình, huyện Tĩnh Gia có 215 phương tiện thủy sản, trong đó có tới 150 phương tiện khai thác hải sản xa bờ.
Và tổ chức dịch vụ hậu cần cơ động trên biển.
Khu vực này còn có 500 phương tiện nghề cá trong và ngoài tỉnh thường xuyên cập cảng cá, neo đậu trên Lạch Bạng.
Sau khi được giới thiệu về Vinaphone S, dịch vụ tích hợp di động mặt đất và vệ tinh, cho phép đảm bảo thông tin liên lạc trên mọi địa hình.
Thời tiết với vùng phủ sóng 100% lãnh thổ Việt Nam và 140 quốc gia khác trên thế giới.
Các chủ sở hữu phương tiện nghề cá kiến nghị nhà nước có chính sách hỗ trợ chủ tàu cùng ngư dân tiếp cận dịch vụ này.
Để thông tin di động vệ tinh Vinaphone S phủ rộng giúp ngư dân chủ động cập nhật tình hình thời tiết.
Trợ giúp nhau cứu hộ cứu nạn, giảm thiệt hại do tai nạn, rủi ro có thể xảy ra khi lao động trên biển.

Với đó, dịch vụ thông tin di động vệ tinh Vinaphone S còn đáp ứng yêu cầu thông tin bảo đảm an ninh quốc phòng, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn trên biển, hải đảo hay miền núi, biên giới vùng.